Nhận thấy việc mua bán thông tin tài khoản ngân hàng có thể đem lại thu nhập, đối tượng Vũ Văn Linh, chú huyện Tiên Yên, tỉnh Quảng Ninh đã đi mua gom tài khoản ngân hàng của bạn bè, người thân cùng nhiều sim điện thoại, đăng ký dịch vụ ngân hàng trực tuyến của các tài khoản để giao bán.
Đối tượng Linh đã bị công an tỉnh Hải Dương phát hiện bắt giữ khi đang có hành vi tàng trữ, mua bán hơn 150 tài khoản ngân hàng, cùng hơn 50 sim điện thoại đăng ký các tài khoản tương ứng.